Đây thăm khám. Theo những người dân, đối tượng các cò mồi này nhắm tới thường là những bệnh nhân ở các tỉnh khác đến thăm khám.
Đây là những người có hiểu biết hạn chế, dễ bị dẫn dụ.